Tại cuộc họp với Tiểu ban Kinh tế Xã hội về hoàn thiện các dự thảo văn kiện báo cáo kinh tế xã hội phục vụ Đại hội 13 của Đảng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng hiện cả thế giới và Việt Nam đều đang gặp nhiều khó khăn trong bối cảnh hiện nay.
Vì vậy, vấn đề khát vọng dân tộc, đổi mới sáng tạo với nền tảng văn hóa con người Việt Nam cần được khẳng định trong các dự thảo văn kiện.
Thủ tướng nêu rõ, 97% người dân được hỏi đều thể hiện sự tin tưởng đối với các biện pháp của Đảng, Nhà nước trong phòng chống dịch COVID-19.
Điều này nói lên ý Đảng lòng dân là nền tảng quan trọng để chúng ta vượt qua khó khăn.
Thủ tướng nhấn mạnh, vấn đề khát vọng dân tộc, đổi mới sáng tạo với nền tảng văn hóa con người Việt Nam cần được khẳng định trong các dự thảo văn kiện.

điều này nói lên ý đảng lòng dân tộc đổi mới sáng tạo với nền tảng văn hóa con người việt nam cần được khẳng định trong các dự thảo văn hóa con người việt nam cần được khẳng định trong các dự thảo văn hóa con người việt nam cần được khẳng định trong các dự thảo văn hóa con người việt nam cần được khẳng định trong các dự thảo văn hóa con người việt nam cần được khẳng định trong các dự thảo văn hóa con người việt nam cần được khẳng định trong các dự thảo văn hóa con người việt nam cần được khẳng định trong các dự thảo văn hóa con người việt nam cần được khẳng định trong các dự thảo văn hóa con người việt nam cần
Sẵn sàng ứng phó với các dịch bệnh, thiên tai nguy hiểm và biến đổi khí hậu gây hậu quả nặng nề trong tương lai.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính tính toán kỹ lại các chỉ tiêu về tài chính.
Ngân sách nhà nước, đầu tư công để vừa phục vụ công tác xây dựng văn kiện và dự thảo kế hoạch đầu tư công.
Để trình Chính phủ, Quốc hội theo quy định. Tinh thần là phải tiếp tục đẩy mạnh đầu tư, kể cả đầu tư xã hội và đầu tư công.